Thời hạn điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển vào các trường đại học đã bắt đầu từ ngày 22 tháng 7.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong ngày đầu tiên xét tuyển đã có hơn 44.000 thí sinh điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng.
Cụ thể, trong 44.123 thí sinh điều chỉnh nguyện vọng, có 34.602 thí sinh điều chỉnh theo phương thức trực tuyến, 9.521 thí sinh điều chỉnh bằng phiếu.
Ngoài ra có 13 thí sinh điều chỉnh khu vực ưu tiên và 12 thí sinh điều chỉnh đối tượng ưu tiên.
Theo lịch tuyển sinh đại học hệ chính quy, tuyển sinh cao đẳng trung cấp nhóm ngành đào tạo giáo viên hệ chính quy năm 2019 do Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Thí sinh sẽ được điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển từ ngày 22 tháng 7 và kết thúc vào 17 h ngày 29 tháng 7 đối với đổi trực tuyến, 17 h ngày 31 tháng 7 đối với đổi nguyện vọng bằng phiếu.